Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm qua 12 tháng 10.
Không khí lạnh tác động đến miền Bắc đạt ngưỡng mạnh nhất.
Nhiệt độ các tỉnh thành tiếp tục giảm sâu so với ngày hôm trước.
Vùng đồng bằng và ven biển trời lạnh vào đêm và sáng sớm.
Vùng núi trời rét, các vùng núi cao rét đậm, rét hại bao phủ hoàn toàn.
Lúc 7 giờ ngày 13 tháng 10, quan trắc được nhiệt độ thấp nhất ở một số địa phương vùng núi như sau.
Hoàng Su Phì, Hà Giang giảm xuống 18,4 độ C.
Mộc Châu, Sơn La 18,1 độ C.
Tam Đảo, Vĩnh Phúc 17,9 độ C.
Sìn Hồ, Lai Châu 17,2 độ C.
Đồng Văn, Hà Giang 16,4 độ C.
Bắc Hà, Lào Cai 15,7 độ C.
Đèo Pha Đin, Sơn La 15,1 độ C.
Mù Cang Chải, Yên Bái 15 độ C.
Sapa, Lào Cai rét đậm 14 độ C.
Mẫu Sơn, Lạng Sơn rét hại 12,5 độ C.
Hiện nay ngày 13 tháng 10, ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo đêm nay và ngày mai 14 tháng 10.
Bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 8.
nên chiều nay mười ba tháng mười đến ngày mười năm tháng mười
Ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to.
Riêng khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ đêm nay đến ngày 15 tháng 10.
Ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh.
Vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 19 đến 22 độ C.
Vùng núi có nơi rét dưới 18 độ.
Từ nay đến ngày mai 14 tháng 10.
Do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh tăng cường với hoàn lưu cơn bão số 8.
Nên ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, tăng lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Từ đêm mai 14 tháng 10.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Cảnh báo từ ngày 16 tháng 10, không khí lạnh sẽ được tăng cường mạnh thêm.
Khu vực Hà Nội, từ chiều nay đến ngày 15 tháng 10.
Có mưa vừa, mưa to.
Từ đêm nay đến ngày 15 tháng 10.
Trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ C.